Một ngư dân bám biển đã hơn 10 năm cũng đang đứng ngồi không yên.
Vì hiện nay thủy sản của Việt Nam chủ yếu vẫn chỉ tiêu thụ ở thị trường trong nước. Nó quy phạm thì sau này mình đánh bắt sản xuất cái con cá ngừ mình vô thì nó có gọi là không bán được, gọi là mình bán chợ thì thôi, chỉ mình nói thẳng, nói phổ thông như dân là gọi là chết đói chứ không đi xuất nhập được là thôi chứ làm gì đâu. Hiện tại thì về cái lĩnh vực thủy sản của chúng ta đó là bị EU cấm thẻ vàng, nhưng mà chính bản thân tôi cũng là người.
Ra cái con tôm và tôi cũng đại diện cho cái ngành tôm Việt Nam đi sang châu Âu để mà giải thích về vấn đề một cái thẻ vàng của Việt Nam. Vâng, chúng ta có thể thấy rằng sau 2 năm, EU cảnh báo thẻ vàng đối với hải sản khai thác của Việt Nam.
Xuất khẩu hải sản sang thị trường này đã bị tác động rõ rệt, giảm 6,5.
Còn gần 390 triệu đô la Mỹ trong năm 2018 và tiếp tục chững lại trong 8 tháng của năm 2019 với chỉ có 251 triệu đô la Mỹ.
Từ vị trí thứ hai trong các thị trường nhập khẩu hải sản Việt Nam.
Sau thẻ vàng xuất khẩu qua EU đã tụt xuống đứng vị trí thứ 5. Cái thủy sản của chúng ta thì cũng đúng là sản xuất là khai thác những sản phẩm từ thiên nhiên, mà đối với các cái nước như đặc biệt EU, người ta quy định rất là nghiêm ngặt. Người ta quy định cái đó nó cũng thể hiện cái nhân văn và đồng thời nghiêm minh của pháp luật. Thì cái việc mà hiện nay chúng ta mà chưa hẳn được rút khỏi thẻ vàng đấy là cũng một cái để tất cả mọi người dân chúng ta tiếp tục phải thấm nhuần hơn nữa những cái quy định, những cái quy tắc luật lệ của quốc tế.
Do tác động của thẻ vàng IUU, xuất khẩu của nhiều công ty đã sụt giảm.
Song điều đáng lo hơn là từ khi EC áp dụng thẻ vàng thì thời gian cấp giấy chứng nhận hải sản khai thác hợp pháp.
Đã bị kéo dài hơn, dẫn tới các khoản chi phí khác phát sinh.
Nguyên nhân chủ yếu là do sản phẩm của nhiều công ty là chế biến từ đánh bắt.
Và không làm được các giấy tờ liên quan.
Ở đây thì tất cả.
Thưa quý vị, vậy là theo kế hoạch thì tháng 11 năm 2019, đoàn kiểm tra của EC sẽ sang Việt Nam lần thứ hai.
Để có thể kiểm tra đánh giá lại việc thực hiện các khuyến nghị mà phía EC đưa ra trước đó.
Đối với hải sản khai thác của Việt Nam nhằm đảm bảo khai thác một cách bền vững.
Và đây cũng chính là cơ hội để Việt Nam chứng minh những nỗ lực thực hiện các khuyến nghị của EC.
Trong việc tháo gỡ thẻ vàng.
Chúng ta là đang còn vướng một số những cái yêu cầu.
Ví dụ như là khai báo về nguồn gốc, khai báo về cái xuất xứ và cái địa bàn mà đánh bắt được.
Rồi mô tả về sản phẩm cũng như thực hiện những cái hoạt động về đánh bắt an toàn bền vững khác.
Thì đây chúng ta đang có rất nhiều các nỗ lực.
Chúng ta hy vọng là cùng với sự nỗ lực của nhà nước và sự chủ động tự giác của ngư dân.
Thì sắp tới chúng ta sẽ gỡ bỏ được cái thẻ vàng này.
Từng người dân một, từng tàu thuyền một góp phần vào cùng với Bộ Nông nghiệp.
Các cơ quan quản lý của nhà nước để mà phấn đấu thực hiện làm thế nào.
Cái niềm tin đó đối với các cái nước mà họ nhập khẩu, đặc biệt là EU.
Và cái đó chúng ta cũng thấy là cái lợi ích.
Một là an toàn, hai là phát triển cho về lâu dài các cái môi trường thủy sản.
Và không có chuyện là tranh chấp, thể hiện cái văn hóa quốc tế nó rất lớn.
Và cũng thấy là cái bảo vệ.
Môi trường nó có ý nghĩa về rất nhiều mặt.
Qua 2 năm kiên định với mục tiêu tháo gỡ thẻ vàng.
Các doanh nghiệp hải sản Việt Nam đã rất tích cực với hoạt động của chương trình.
Thực hiện nghiêm túc cam kết chống khai thác iuu.
Chỉ thu mua nguyên liệu hải sản từ những tàu cá khai thác hợp pháp có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Và có thể nói đây là những tín hiệu vui cho ngành thủy sản Việt Nam.
Để từng bước tháo gỡ thẻ vàng, tự tin trên con đường phát triển.
Vừa qua thì cũng.
Các cái thị trường họ cũng đưa ra một số những cái rào cản kỹ thuật.
Để hạn chế cái sản phẩm của chúng ta.
Thì trước cái tình hình đó thì về phía các cơ quan quản lý cùng với lại các doanh nghiệp và các hiệp hội.
Cũng có rất nhiều những cái hoạt động để chúng ta coi như là phản đối.
Và có những cái giải pháp nó phù hợp.
Trước tiên thì chúng ta phải phối hợp chặt chẽ với họ.
Để có những thông tin hai chiều về những cái rào cản kỹ thuật.
Những cái mà người ta sẽ đưa ra để nhằm khống chế.
Sản phẩm của chúng ta vào thị trường của họ.
Chúng tôi cũng đang tích cực là như chúng ta thấy là chúng ta tổ chức liên kết.
Truy xuất nguồn gốc, quản lý chặt chẽ vật tư đầu vào.
Đào tạo tập huấn để nâng cao cái trình độ của người nuôi.
Nâng cao kỹ thuật làm sao đó hạn chế cái rủi ro.
Đặc biệt là trong cái bối cảnh biến đổi khí hậu hiện nay.
Từ đó thì đảm bảo rằng là cái sản phẩm của chúng ta.
Nó sản xuất ra là sạch, được chứng nhận.
Thì đấy là những cái hướng mà chúng ta sẽ từng bước.
Bước chúng ta vượt qua những cái rào cản của các cái thị trường.
Đang đặt ra cho chúng ta.
Đến thời điểm này, Việt Nam đã triển khai tương đối đồng bộ.
Các nhóm giải pháp theo 9 khuyến nghị của EC.
Trong việc khắc phục thẻ vàng đối với khai thác hải sản.
Đặc biệt, đã thành lập Ban chỉ đạo quốc gia về chống khai thác IUU.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc chỉ đạo từ trung ương đến địa phương.
Bên cạnh đó, 28 tỉnh thành phố ven biển cũng vào cuộc quyết liệt.
Như thành lập các văn phòng thanh tra, kiểm soát tại các cảng cá.
Triển khai các giải pháp chống khai thác bất hợp pháp.
Qua đó, việc kiểm soát tàu cá ra vào cảng, kiểm soát sản lượng hải sản cập bến.
Phục vụ cho việc truy xuất nguồn gốc được tốt hơn.
Đó là những cố gắng rất lớn của ngành thủy sản để quyết tâm tháo gỡ thẻ vàng.
Đẩy mạnh xuất khẩu, góp phần mang lại những giá trị.
Cho nền kinh tế của Việt Nam trong tương lai.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.